Hội chợ giới thiệu sản phẩm nông nghiệp lần thứ nhất năm 2019 do Hội Nông dân tỉnh Quảng Nam tổ chức diễn ra tại thành phố Tam Kỳ từ ngày 20 đến hết ngày 23 tháng 8 đã thu hút 70 gian hàng.
Đây là hội chợ nhằm quảng bá những thành tựu về phát triển nông nghiệp, các sản phẩm đặc trưng của các địa phương của tỉnh Quảng Nam và khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Hội chợ giới thiệu hơn 400 sản phẩm về nông nghiệp như thủ công mỹ nghệ, cây con giống, nông nghiệp sạch, các mặt hàng dân dụng công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp, các gian hàng thực phẩm.
Đặc biệt, nhiều sản phẩm trưng bày đã được công nhận đạt chuẩn OCOP với các xếp hạng từ 3 sao trở lên.
Thời gian qua, tỉnh Quảng Nam đã xây dựng thành công các nhãn hiệu và thương hiệu hàng hóa cho các sản phẩm nông nghiệp an toàn như sâm Ngọc Linh, quế Trà My, tiêu Tiên Phước, sản phẩm đẳng sâm, ba kích Tây Giang, rau hữu cơ Thanh Đông, rau hữu cơ, rau an toàn Trà Quế.